Hiện nay các doanh nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào giai đoạn nước rút để sản xuất hàng hóa Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị lượng hàng hóa tăng từ 10 đến 30% so với cùng kỳ, trong đó chú trọng các mặt hàng bình ổn.
Hàng hóa thiết yếu, mở rộng kênh phân phối đưa hàng Việt về nông thôn.
Hàng hóa năm nay được đầu tư kỹ về mẫu mã và chất lượng, mang theo những thông điệp ý nghĩa cho năm Canh Tý ấm no.
Ngay từ đầu tháng 10, những lô hàng Tết đầu tiên đã được đưa vào sản xuất để kịp thời vận chuyển đi mọi nơi.
Phục vụ cho tiêu dùng cuối năm.
Ngoài việc đổi mới thiết kế mẫu mã, mang sắc xuân, năm nay các doanh nghiệp cũng chú trọng nhiều hơn đến chất lượng sản phẩm.
Trong đó ưu tiên sản phẩm bổ dưỡng, nguồn gốc tự nhiên.
Chỉ trong tháng 11, hàng hóa tăng trưởng gần 30% so với cùng kỳ, báo hiệu một năm sôi động cho thị trường tiêu dùng Tết.
Các sản phẩm Tết cũng khai thác tối đa hình tượng chuột vàng trong các thiết kế xuân của mình.
Để chuyển tải thông điệp về một năm mới no ấm, an khang.
Bên cạnh các sản phẩm dùng để làm quà biếu tặng sang trọng, còn là các sản phẩm truyền thống để thờ cúng.
Được thiết kế bắt mắt và ý nghĩa.
Các doanh nghiệp rất chú trọng đến việc tổ chức kênh phân phối.
Để đưa hàng hóa chất lượng về với người tiêu dùng, hạn chế hàng giả, hàng nhái.
Hiện nay có trên 130 nhà phân phối trên toàn quốc và có trên 140 điểm bán hàng ở tất cả.
Gần như tất cả các tỉnh thành đều có, giúp cho cái việc mà cái người tiêu dùng tiếp cận được cái sản phẩm.
Theo dự báo nhu cầu thị trường tăng mạnh nên hàng hóa phục vụ Tết cũng tăng từ 10 đến 30%.
Tp Hcm dành hơn 19.000 tỷ đồng để dự trữ, sản xuất hàng hóa, tăng khoảng 600 tỷ so với năm ngoái.
Nguồn hàng bình ổn cũng được đầu tư hơn 7.200 tỷ đồng.
Tập trung vào nhóm hàng lương thực thực phẩm.
Các mặt hàng có mức tiêu thụ mạnh như thịt lợn, thịt, trứng da cầm, thực phẩm chế biến sẵn.
Và nhiều sản phẩm mang hương vị đặc trưng Tết.
Tiêu chí an toàn thực phẩm được doanh nghiệp chú trọng đặt lên hàng đầu.
Hiện nay thì trước Tết và sau Tết thì với các mặt hàng thì giá cả với cái chuẩn bị như thế thì chắc chắn là sẽ ổn định được.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây thì cái giá heo có biến động, cho nên là không.
Chưa có thể biết được về cái lượng hàng hóa của cái mặt hàng thịt heo sẽ biến động như thế nào.
Riêng đối với các nhóm hàng khác thì như vậy đã chuẩn bị rất là chu đáo.
Dự kiến thành phố sẽ tiêu thụ khoảng 5 tấn hàng hóa trong tháng cao điểm Tết.
Nên các chợ đầu mối thực phẩm lớn cũng sẽ tăng từ 50 đến 80% lượng hàng về chợ mỗi ngày.
Trước nguy cơ thịt lợn sẽ khang hiếm và giá cao.
Các doanh nghiệp cũng chủ trương đa dạng hóa các sản phẩm chế biến từ các thực phẩm khác để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng.
Ngoài việc chuẩn bị kỹ lưỡng nguồn hàng hóa thiết yếu.
Thành phố Hồ Chí Minh còn mở rộng và đa dạng kênh phân phối.
Bình ổn giá cả để không xảy ra khang hàng, sốt giá, đảm bảo cái Tết ấm no, yên vui cho người dân thành phố.